Thưa quý vị, cách đây 96 năm, ngày 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2021.
Báo Thanh Niên, cơ quan ngôn luận của Hội Việt Nam Cách mạng Thanh niên chính thức ra đời.
Góp phần chuẩn bị về tư tưởng chính trị và tổ chức cho sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Kể từ đó đến nay, trải qua 96 năm, báo chí cách mạng luôn đồng hành cùng sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng là đội quân xung kích trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng và Nhà nước.
Báo chí Việt Nam được Đảng ta gọi là báo chí cách mạng, do đó hơn ai hết đội ngũ nhà báo luôn nhận thức rõ vai trò trách nhiệm của mình trước thời đại mới.
Thay mặt những người làm chương trình, xin được gửi tới các nhà báo, phóng viên, biên tập viên.
Những người làm việc trong ngành truyền thông, báo chí lời chúc sức khỏe, hạnh phúc và thành công trong sự nghiệp.
Chúc các đồng chí sẽ luôn luôn giữ vững ngòi bút của mình để trở thành những chiến sĩ tiên phong trên mặt trận văn hóa tư tưởng.